Mặc dù phải đối mặt với những khó khăn chung của tình hình dịch bệnh trên toàn cầu.
Tuy nhiên, trong 6 tháng đầu năm, nước ta vẫn xuất siêu 4,04 tỷ đô la Mỹ.
Trong bối cảnh xuất khẩu và nhập khẩu đồng loạt giảm.
Kết quả này đã mang lại những tác động tích cực về kinh tế vĩ mô.
Nếu như những năm trước, hoạt động xuất nhập khẩu phần nào được hỗ trợ bởi ít nhiều các yếu tố thuận lợi.
Như giá hàng hóa hay nhu cầu hàng hóa tăng.
Thì đầu năm đến nay, dịch bệnh COVID-19 đã khiến hoạt động xuất nhập khẩu gặp rất nhiều khó khăn.
Do đó thành tích xuất siêu là một điểm cộng.
Xuất siêu cũng mang lại những tác động tích cực nhiều mặt về kinh tế vĩ mô.
Dự trữ ngoại hối ổn định đã góp phần ổn định tỷ giá.
Tạo niềm tin thị trường cho doanh nghiệp tiếp tục đầu tư mở rộng sản xuất.
Đặc biệt trong điều kiện tích lũy tài sản và tiêu dùng cuối cùng ở trong nước còn yếu so với sản xuất như hiện nay.
Thì việc tăng xuất khẩu, hạn chế nhập khẩu sẽ có tác động kích cung, tức là sẽ kích thích sản xuất trong nước.